Đối với các doanh nghiệp thiết bị điện Việt Nam, việc hoạch định chiến lược để khẳng định mình, chiếm lĩnh sân nhà từ chất lượng đến giá thành là mục tiêu hàng đầu.
Điều này không chỉ giúp doanh nghiệp phát triển bền vững mà còn hạn chế được nhập khẩu các thiết bị cùng loại từ nước ngoài.
Đó cũng là nội dung chúng tôi sẽ đề cập trong chuyên mục Đồng hành cùng doanh nghiệp tuần này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đây là cuộc triển lãm của các doanh nghiệp thiết bị điện tại thành phố Hồ Chí Minh vào trung tuần tháng 7 vừa qua.
Với sự tham gia của hơn 170 doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Triển lãm có quy mô gần 300 gian hàng, bao gồm các thương hiệu và doanh nghiệp thiết bị điện hàng đầu trong nước như Tổng công ty Thiết bị điện VN Gelec.
Liwa, ABB, Panasonic, Cáp điện Trần Phú, Thái Sơn Nam, LS Vina, Thiết bị điện Long Giang.
Theo các doanh nghiệp, mỗi lần tham gia các cuộc triển lãm như này sẽ là cơ hội để quảng bá sản phẩm cho các khách hàng tiềm năng.
Đối với Tổng công ty Gelex thì cái việc tham gia cái triển lãm quốc tế thường niên như vậy như này là rất là quan trọng.
Vì đây là cái dịp mà chúng tôi có cơ hội để mà đưa ra cho thị trường các cái sản phẩm mới, giải pháp mới để mà đẩy mạnh hơn các công tác về truyền thông và tiếp thị đối với cả tổng công ty.
Việc tham gia hội chợ lần này thì chúng tôi với mục đích là quảng bá cái thương hiệu, khẳng định cái thương hiệu của LS Vina là số 1 của Việt Nam và nằm trong top đầu của Đông Nam Á.
Và là một cái kênh để chúng tôi là tiếp xúc khách hàng để khẳng định về chất lượng và cũng như là các cái dịch vụ bán hàng.
Nếu trước đây, các doanh nghiệp chưa ý thức được sức mạnh và tầm quan trọng của thị trường nội địa giống như bệ phóng đưa doanh nghiệp lớn mạnh, vươn ra thế giới và thúc đẩy nền kinh tế trong nước, thì hiện nay tư duy đó đã thay đổi.
Đặc biệt ở lĩnh vực thiết bị điện với sự nở rộ của các sản phẩm Made in Vietnam trên thị trường.
Trong mọi lĩnh vực, thị trường nội địa luôn được coi là hậu phương quan trọng nhất trước khi hội nhập với kinh tế thế giới. Tôi mong muốn làm sao nhà nước ủng hộ nữa các cái việc mà phát triển như là hỗ trợ cho sự nâng đỡ nuôi dưỡng sự phát triển cho các thương hiệu Việt Nam. Chúng tôi luôn tự hào làm sao mà người Việt.
Dùng hàng Việt cũng như là chính sách của nhà nước bảo hộ chặt chẽ nữa về mặt thương hiệu và pháp lý để có thể chống hàng giả, bởi vì hàng chúng tôi rất hay bị làm giả trên thị trường. Chúng tôi chọn những cái sản phẩm để phân phối ra thị trường là những sản phẩm chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu thực tế mà cái môi trường và cái địa lý của Việt Nam nó phù hợp với cái địa lý Việt Nam.
Sự phát triển mạnh mẽ của ngành xây dựng Việt Nam đang làm thay đổi toàn diện thị trường ngành cung ứng vật liệu và thiết bị điện.
Nếu trước đây, các doanh nghiệp thiết bị điện tập trung chủ yếu vào cung ứng vật liệu và thiết bị điện chiếu sáng thông thường.
Thì nay, nhiều doanh nghiệp đã mạnh dạn đầu tư dây chuyền công nghệ sản xuất thiết bị điện hiện đại cho lĩnh vực công nghiệp và xây dựng.
Một trong những đơn vị tiên phong trong lĩnh vực.
Nêu trên, đó là Tổng công ty Thiết bị Kỹ thuật Điện Gelex.
Ngay sau khi xác định thị trường nội địa là mảnh đất màu mỡ để có thể tồn tại.
Trong thời gian qua, Gelex đã cung ứng vật liệu và thiết bị điện để xây dựng cầu Cần Thơ.
Trung tâm Hành chính, thành phố Đà Nẵng, Sora Garden, tỉnh Bình Dương.
Vietinbank Tower, Thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Royal City, Vingroup, quận Đống Đa, Hà Nội, Vinpearl Luxury, thành phố Đà Nẵng.
Vinhome Tân Cảng, Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều công trình khác.
Thống kê sơ bộ cho thấy doanh nghiệp Việt Nam hiện đang nắm giữ khoảng 70% thị phần thiết bị điện.
Còn lại là hàng cao cấp từ nước ngoài, hàng xuất xứ Trung Quốc và các nước lân cận.
Mấu chốt dẫn đến thành công của các doanh nghiệp trong nước là ưu thế chuyển giao công nghệ sản xuất.
Và độc quyền phân phối, giúp doanh nghiệp chủ động nghiên cứu sản phẩm, đáp ứng nhu cầu đa dạng.
Riêng biệt của từng địa phương.
Trong năm vừa qua, thị trường thiết bị điện Việt Nam được coi là có tốc.
Độ tăng trưởng khá cao, khoảng 20 đến 25% một năm.
Đặc biệt, các sản phẩm tiết kiệm năng lượng, sử dụng nguồn năng lượng xanh cũng được ưu tiên.
Và khuyến khích sản xuất nhằm đáp ứng nhu cầu thị trường và thực hiện thành công chương trình.
Mục tiêu quốc gia sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả đã đề ra.
đặc biệt các sản phẩm tiết kiệm năng lượng xanh cũng được ưu tiên và khuyến khích sản xuất nhằm đáp ứng nhu cầu thị trường